Thứ trưởng Ngoại giao Nga Sergei Ryabkov cho biết Moscow sẽ không thảo luận với Washington về vai trò tiềm năng của Nga.
Tại hội nghị thượng đỉnh nhóm 7 nền công nghiệp hàng đầu thế giới mở rộng, dự kiến diễn ra vào cuối năm nay.
Tuyên bố của Thứ trưởng Ngoại giao Nga được hãng thông tấn TASS dẫn lời nhằm đáp trả phát biểu của ông John Sullivan.
Đại sứ Mỹ tại Nga khi trao đổi với đài truyền hình RBC hôm 3 tháng 7 rằng Washington cùng với Bộ Ngoại giao Nga.
Và các chính phủ G7 khác thảo luận liệu Nga có vai trò thích đáng tại G7 hay không.
Bên cạnh đó, ông Ryabkov nhấn mạnh ý tưởng về G7 mở rộng là một thiếu sót.
Thứ trưởng Ngoại giao Nga nhắc lại đề xuất của Moscow về việc tổ chức một hội nghị thượng đỉnh.
Năm nước ủy viên thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, theo ông, định dạng làm việc này.
Trong đó bàn về các vấn đề cấp bách toàn cầu mới là phù hợp nhất.